Hôm nay ngày 4 tháng 2, tức ngày 19 tháng Chạp, tại huyện Boribo, tỉnh Kompong Chơ Năng.
Campuchia đã diễn ra lễ trao quà Tết của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tặng bà con Việt kiều.
Và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn sinh sống tại hai tỉnh Con Pông Chơ Năng và Con Pông Thôm.
Lễ trao hơn 700 suất quà Tết do Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Hội người Campuchia.
Gốc Việt Nam tỉnh Kompong Chhnang tổ chức triển khai tại một nhà bè lớn trên sông.
Thay mặt Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao những món quà nghĩa tình cho bà con Việt kiều.
Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh chúc bà con đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018 vui tươi.
Đầm ấm, sang năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, ngày càng hội nhập tốt vào xã hội sở tại.
Trong những năm qua, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Cùng các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư tại Campuchia, các nhà hảo tâm trong nước.
Thường tổ chức thăm hỏi, tặng quà bà con Việt kiều tại Campuchia có hoàn cảnh khó khăn.
Tình cảm gần gũi của quê hương đối với bà con.